Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước vừa ký văn bản hỏa tốc về việc thực hiện giãn cách xã hội tại thị xã Phước Long và Bình Long từ 12 giờ ngày hôm nay 11 tháng 7, sau khi hai địa phương này có 3 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại nhiều huyện thành phố, UBND tỉnh Bình Phước đã có văn bản thực hiện giãn cách huyện Chơn Thành theo chỉ thị số 16.
Còn thành phố Đồng Xoài và ba huyện Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản giãn cách theo chỉ thị 15.
Đến thời điểm này, tỉnh Bình Phước đã có 25 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn, gồm thị xã Bình Long, thị xã Phước Long, thành phố Đồng Xoài, các huyện Hớn Quản, Bù Gia Mập.